Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tạm giữ hình sự đối tượng Thạch Trí Tài sinh năm 2003.
Trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra và làm rõ về hành vi trồng và tàng trữ cây cần sa.
Qua tin báo của người dân vào khoảng 11 h ngày 20 tháng 2, công an thị trấn Hòa Bình phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình.
Tiến hành kiểm tra căn nhà số 837 thuộc ấp thị trấn B1 thị trấn Hòa Bình của ông Thạch Vĩnh.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại căn gác và trên mái hiên của căn nhà có trồng nhiều cây cần sa và một số dụng cụ dùng để trồng cây, sử dụng cây cần sa.
Ông Thạch Vĩnh khai nhận số cây này là do Thạch Trí Tài là con trai của ông Vĩnh trồng, nên tổ công tác đã tiến hành mời Tài về cơ quan công an.
Tại đây, Tài khai nhận lên mạng tìm mua các hạt giống cần sa, sau đó đem về trồng, lai tạo và bán cho người khác có nhu cầu sử dụng.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và thu giữ 28 cây cần sa các loại cùng nhiều dụng cụ khác có liên quan.